Tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị sơ kết một năm triển khai quyết định số 28 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc gửi nhận văn bản điện tử giữa các cơ quan hành chính nhà nước.
Qua một năm triển khai đã góp phần giảm đáng kể chi phí gửi, nhận văn bản giấy và thời gian gửi.
Nhận văn bản giữa các cơ quan nhà nước, thay đổi tác phong, lề lối làm việc của cán bộ.
Nâng cao năng suất lao động, giảm thời gian xử lý công việc, nâng cao chất lượng phục vụ người dân.
Thời gian tới, để hướng tới hình thành hệ thống chính phủ điện tử kết nối thông suốt từ trung ương đến địa phương.
Các bộ ngành địa phương cần tập trung hoàn thiện hành lang pháp lý, nghiên cứu và triển khai chữ ký số.
Trong gửi nhận văn bản điện tử, khẩn trương nâng cấp phần mềm quản lý văn bản và điều hành trong năm 2020.
Để đáp ứng nhiệm vụ và bảo đảm hạ tầng kỹ thuật, an toàn, an ninh thông tin.